Ba đối tượng là Đinh Tiến Sơn, Nguyễn Phước Hải và Nguyễn Quang Dũng vừa bị phòng an ninh điều tra công an tp Hà Nội khởi tố về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong số này, Dũng là chủ mưu, nguyên là phóng viên của báo Pháp luật Việt Nam, hiện là cộng tác viên tạp chí Doanh nghiệp và Thương hiệu Nông thôn, còn Hải là hội viên chi hội tạp chí điện tử Thương hiệu và Pháp luật.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Dũng nắm quyền quản trị 18 trang web, trong đó có website xâydựngvàđôthị.net, có giao diện giống các trang báo chính thống như Thanh tra Chính phủ, Tạp chí Xây dựng và Đô thị, báo Pháp luật.
Theo Phòng An ninh điều tra Công an tp Hà Nội, hành vi của ba đối tượng trên diễn ra từ năm 2019 đến nay.
Để dễ dàng hoạt động, các đối tượng đã phân chia nhau từng công việc cụ thể. Nếu đạt được mục đích thì Hải và Sơn mỗi người 20%, Dũng hưởng 60.
Bên cạnh đó, Công an tp Hà Nội khuyến cáo các đơn vị quản lý xây dựng trên địa bàn nếu có cá nhân tự xưng là cộng tác viên, nhân viên các báo đăng tải bài phản ánh và đến gặp yêu cầu đưa tiền để gỡ bài thì cần cảnh giác, báo cơ quan công an để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi phạm tội.